Ngày hội văn hóa các dân tộc thiểu số miền Trung lần thứ ba năm 2018 diễn ra trong 3 ngày tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với các bộ, ban ngành liên quan tổ chức.
Đã mang lại ý nghĩa sâu sắc với người dân Quảng Nam và các tỉnh trong khu vực.
Đây là sự kiện có ý nghĩa chính trị, văn hóa xã hội sâu sắc, góp phần giáo dục truyền thống yêu nước, lòng tự hào dân tộc.
Ý thức trách nhiệm trong việc giữ gìn, bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống đặc sắc của đồng bào các dân tộc miền Trung.
Củng cố và tăng cường sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tại ngày thi đấu đầu tiên của các môn thi thể thao đã chứng kiến nhiều gương mặt vận động viên trẻ quen thuộc ở các giải thể thao cấp quốc gia.
Và khu vực miền Trung, vận động viên môn bắn nỏ Hồ Văn Đế của đoàn Quảng Nam, người xuất sắc giành được huy chương vàng đầu tiên của ngày hội năm nay.
Anh Đế là người từng giành huy chương vàng tại Đại hội thể dục thể thao toàn quốc cho biết, bắn nỏ không chỉ là môn thể thao đơn thuần.
Mà còn là nét văn hóa đã ăn sâu vào đời sống của đồng bào Bờ Nông.
Tiếp bước cha ông trước kia, bởi vì cái nón nỏ này là cũng từ cha ông xưa đã để lại và mình trẻ này bổn phận bây giờ là phải.
Thứ nhất là phải là cố gắng tìm tòi và học từ những người xưa để bây giờ bản thân mình.
Làm cho tốt rồi còn phải là truyền đạt lại cho thế hệ trẻ sau này nữa.
Để là càng về sau này thì càng giữ được cái nền phong tục của người địa phương.
Tại Ngày hội Văn hóa Thể thao các dân tộc miền Trung đã diễn ra hàng loạt hoạt động từ văn hóa nghệ thuật quần chúng.
Thể thao và các trò chơi dân gian. Đây không chỉ là nơi để tinh hoa văn hóa đồng bào các dân tộc dọc dải đất miền Trung.
Có cơ hội gặp gỡ giao thoa, mà còn là nơi hội tụ của những con người giàu tâm huyết đối với công tác bảo tồn.
Và phát triển văn hóa đồng bào dân tộc thiểu số.
Hội Văn hóa các dân tộc miền Trung lần thứ ba năm 2018 tại Quảng Nam lần này á.
Thì chắc chắn rằng việc bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa các dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh.
Sẽ học hỏi được rất nhiều cái kinh nghiệm cũng như là những cái nội dung trình diễn về nghệ thuật truyền thống.
Rồi các trò chơi dân gian, rồi các nghi thức lễ hội, vân vân.
Thì tỉnh Quảng Nam.
Nói chung và đồng bào dân tộc thiểu số của tỉnh Quảng Nam nói riêng.
Sẽ học hỏi được nhiều kinh nghiệm, nhiều cái nghệ thuật truyền thống rất là bổ ích.
Quần chúng đến từ các tỉnh gồm cả là những cái nghệ nhân nhiều tuổi và cũng là những cái em nghệ nhân ít tuổi.
Có thể là cũng là đến đây để học hỏi, giao lưu và cũng thể là về địa phương mình.
Các em cũng tham gia ở làng bản của mình thì có thể là đưa được những cái nét văn hóa ở trong ngày hội này.
Về với lại địa phương mình để có cái bảo tồn văn hóa chính.
Chủ thể văn hóa đấy là chính là sẽ bảo vệ, phát huy và bảo tồn, phát huy cái văn hóa của dân tộc mình.
Ngày hội văn hóa các dân tộc thiểu số miền Trung năm nay chỉ diễn ra trong 3 ngày.
Nhưng đã để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng người dân và du khách.